Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Dương vừa ra văn bản hướng dẫn đi lại của người lao động trên địa bàn tỉnh.
Nhằm khôi phục kinh tế trong điều kiện bình thường mới.
Theo đó, việc lưu thông giữa các huyện, thị, thành phố trong tỉnh của người lao động.
Được quy định theo vùng, từ vùng 1, thành phố Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên.
Đến vùng 2, thành phố Thủ Dầu Một, thị xã Bến Cát, vùng 3, huyện Bắc Tân Uyên, Bào Bàng, Phú Giáo, Dầu Tiếng.
Và ngược lại, phải tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc F đã xuất viện, hoàn thành theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày.
Đi lại giữa vùng 2 và vùng 3 phải tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín sau mười bốn ngày hoặc f đã khỏi bệnh.
Người lao động tham gia lưu thông phải có thêm giấy xác nhận âm tính COVID-19 trong vòng 72 giờ.
Giấy xác nhận có thể do doanh nghiệp, cơ sở, hộ sản xuất kinh doanh cấp cho người lao động.
Theo mẫu của Sở Y tế tỉnh Bình Dương ban hành.
Ngoài ra, người lao động đi làm phải có thêm giấy xác nhận phục vụ.
Cụ thể, người lao động làm việc tại doanh nghiệp phải có giấy xác nhận do giám đốc ký.
Theo mẫu quy định của Sở Giao thông Vận tải.
Người làm việc tại các cơ sở, hộ sản xuất kinh doanh phải có giấy xác nhận địa phương.
Nơi cư trú và chủ cơ sở, hộ sử dụng lao động cấp.
Hiện nay, để kiểm soát người dân lưu thông theo đúng quy định, giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19.
Tỉnh Bình Dương vẫn giữ các chốt kiểm soát dịch giữa các huyện, thị xã, thành phố.
Và duy trì việc kiểm tra giấy tờ đi lại.
Của người dân. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.